Những năm qua tại Lai Châu, đời sống vật chất và tinh thần của các dân tộc đặc biệt khó khăn nói chung.
Và dân tộc Mảng nói riêng đã có sự khởi sắc.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai thực hiện các chính sách của nhà nước.
Còn nhiều trồng chéo, trồng chéo trong giữa các chính sách với nhau và cả trong cách thức thực hiện.
Do đó, để các dân tộc đặc biệt khó khăn tại Lai Châu có thể phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Cần có những chính sách phù hợp để chính những con người, dân tộc được thụ hưởng.
Tự lực vươn lên thoát nghèo, đồng thời loại bỏ sự tự ti, tính trông chờ ỷ lại vào nhà nước.
Trước đây, việc triển khai mô hình kinh tế trong đồng bào người Mảng còn manh mún.
Chưa thực sự ổn định do tập tục canh tác lạc hậu.
Các chính sách đối với dân tộc đặc biệt khó khăn này thường nhỏ lẻ.
Mới chỉ đáp ứng được công tác xoa đói chứ chưa thực sự tạo động lực.
Và xóa hẳn tư tưởng trông chờ ỉ lại vào nhà nước.
Nhà tôi cũng nghèo, nhà tranh vách nứa thôi.
Như không có gì, nhà nước có hỗ trợ được vay vốn ngân hàng chính sách.
Thì giờ tôi chăn nuôi cho các con cháu đi học. Tôi thoát nghèo năm nay là thoát nghèo được 3 năm nay rồi.
Việc nhân rộng và phát huy các mô hình phát triển kinh tế của chính những hộ gia đình người Mảng phát triển.
Cùng với những chính sách hỗ trợ cây, con giống phù hợp.
Đã thực sự thay đổi nhận thức và xóa dần tính trông chờ ỉ lại.
Và các chính sách hỗ trợ của nhà nước. Nhờ đó nhiều hộ dân tộc Mảng đã giàu lên.
Tuy nhiên, so với các dân tộc khác trong vùng thì kinh tế của các hộ gia đình người Mảng vẫn ở vị trí thấp.
Và vẫn cần có những chính sách trọng tâm, trọng điểm phù hợp với thế mạnh và con người nơi đây.
Để họ có động lực vươn lên phát triển.
Chúng tôi cũng thấy được rằng là qua cái chính sách này thì cũng đã có cái hiệu quả nhất định.
Cái tỷ lệ giảm nghèo, các hộ nghèo và hộ cận nghèo cũng đã giảm qua hàng năm trong đồng bào dân tộc.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng kiến nghị là một nên là cái tiếp tục có các cái chính sách hỗ trợ đồng bộ hơn.
Và cái mức hỗ trợ là cao hơn để đáp ứng được với lại cái nhu cầu thực tế hiện nay.
Đồng bào dân tộc Mảng còn khó khăn về nhiều mặt do xuất phát điểm thấp, chưa theo kịp với các dân tộc khác.
Do đó cần có chính sách, đề án riêng và không nên hỗ trợ.

Nên chăng hỗ trợ theo hình thức gián tiếp để tránh tính trông chờ ỷ lại.
Đồng thời đầu tư để chính người dân tự ý thức vươn lên như đầu tư cho giáo dục, đào tạo nguồn nhân lực.
Xuất khẩu lao động, trồng rừng hưởng lợi phí dịch vụ. Có như thế thì họ mới dần vươn lên để phát triển.